Trong phiên họp chiều nay, Quốc hội đã nghe các báo cáo giải trình trước khi tiến hành biểu quyết thông qua một số nghị quyết về kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Với tỷ lệ đa số phiếu, Quốc hội đã bấm nút biểu quyết thông qua nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn
Nghị quyết về hoạt động chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, nghị quyết kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo nghị quyết về kỳ họp thứ 8, Quốc hội đã hoàn thành chương trình kỳ họp thứ 8 với việc thông qua 11 luật, bộ luật, 17 nghị quyết, cho ý kiến về 10 dự án luật.
Tuy nhiên, tại kỳ họp này, Quốc hội chưa thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội tại kỳ họp thứ 8, dự kiến xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 9.
Quốc hội cho phép 11 tỉnh, thành phố được kéo dài thời gian thanh toán các khoản mua trang thiết bị y tế.
Phương tiện vận chuyển người bệnh từ nguồn 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2015 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020, tổng số tiền là 518.389 triệu đồng.